Thưa quý vị và các bạn, đến hiện tại việc kiểm soát dịch COVID-19 của Việt Nam đã tương đối tốt.
Chúng ta bước vào giai đoạn vừa chống dịch, vừa từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Học sinh trong các tỉnh thành phố sẽ dần quay trở lại trong tháng 5 này.
Đây cũng là đòi hỏi tất yếu của công tác giáo dục.
Việc bảo đảm an toàn trường học vẫn đã, đang và tiếp diễn nhằm giúp học sinh phụ huynh yên tâm.
Đây là những hình ảnh trong ngày đầu tiên trở lại trường.
Sau thời gian dài nghỉ vì dịch, tại trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Tỉnh Thái Bình.
Học sinh đều đeo khẩu trang và được đo thân nhiệt trước khi vào lớp.
Thay vì chào cờ tập trung toàn trường, các em chào cờ trong lớp.
Trước khi đến trường thì bọn em đã được ban giám hiệu nhà trường và cô giáo chủ nhiệm đã quán triệt.
Để thực hiện đúng những cái nội quy để phòng chống dịch.
Bọn em đã sử dụng nước rửa tay ở phía bên ngoài lớp học.
Trước đó, từ ngày 17 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình.
Đã có thông báo cho học sinh trung học phổ thông.
Học sinh lớp 9 đi học trở lại.
Các cơ sở giáo dục bố trí học sinh các khối lớp chỉ học một buổi một ngày.
Trong đó học sinh khối lớp 11 và 12 học vào buổi sáng.
Học sinh khối lớp 9 và lớp 10 học vào buổi chiều, không tổ chức dạy thêm, học thêm.
Khác với Thái Bình, tại Cà Mau chỉ có học sinh hai khối cuối cấp là lớp 9 và lớp 12 đi học trở lại.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Việt Thái, sĩ số của các lớp đều giảm một nửa.
Học sinh không được tụ tập đông người.
Thực hiện tốt.
Định đeo khẩu trang và giãn cách đủ 2 mét kể cả trong giờ học và giờ chơi.
Theo giảng ăn khách thì các bạn có thể dễ tiếp thu bài hơn, đạt hiệu quả trong học tập nhiều hơn.
Khác nhau về số lượng học sinh và quy định về giãn cách.
Nhưng có một điểm chung ở cả hai địa phương là các nhà trường đều thực hiện rất nghiêm túc công tác phòng dịch.
Ban giám hiệu nhà trường đã tổ chức vệ sinh khử khuẩn khuôn viên, phòng học, thiết bị, đồ dùng dạy học.
Bên cạnh đó, hiệu trưởng các trường phân công giáo viên chủ nhiệm liên hệ thông báo đến phụ huynh cho con em đi học trở lại.
Thực hiện cái giãn cách xã hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì chúng tôi đã chia các lớp khối 9 thành hai lớp để giảm sĩ số mỗi lớp luôn.
Tương đối thì chúng tôi 11 lớp chính, chúng tôi chia thành 22 lớp.
Thì đảm bảo mỗi lớp sĩ số là trên dưới 20 em học sinh, đảm bảo cái khoảng cách.
Như giáo viên chủ nhiệm.
Phải điểm danh, nắm tình hình học sinh và báo cáo cho đồng chí hiệu trưởng.
Yêu cầu học sinh bắt buộc phải đeo khẩu trang khi đến trường trong suốt thời gian.
Tham gia học tập tại trường.
Học sinh phải đo thân nhiệt trước khi vào lớp.
Và trong các giờ giải lao, học sinh hạn chế đi lại giữa các lớp.
Và các lớp phải vệ sinh lớp học sau khi tan học.
Năm tỉnh thành tiếp theo cho học sinh đi học trở lại.
Sau khi nghỉ tránh dịch COVID-19 là Gia Lai, Yên Bái, Hải Dương, Hải Phòng và Phú Thọ.
Theo đó, học sinh lớp 9 và lớp 12 tại những địa phương này sẽ đi học trước.
Các lớp khác của bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông trở lại học sau vào tuần này.
Dự kiến khối tiểu học mầm non sẽ đi học sau đó một tuần.
Hiện các trường đã vệ sinh, tiêu độc khử trùng và đảm bảo các điều kiện an toàn cho giáo viên và học sinh.
Về việc học sinh đi học trở lại, trước đó Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị các địa phương.
Nằm trong nhóm có nguy cơ cao theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cần xem xét.
Cân nhắc thời điểm cho học sinh đi học lại.
Nhóm địa phương nguy cơ thấp có thể xem xét đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, vấn đề đảm bảo an toàn cho học sinh, giáo viên phải được đặt lên hàng đầu.
Tại cuộc họp Ban Chỉ đạo quốc gia diễn ra vào cuối tuần trước.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã báo cáo về công tác bảo đảm an toàn cho học sinh trở lại trường.
Theo đó, ngày 23 tháng 4 năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành công văn số 13.
Về việc hướng dẫn các điều kiện bảo đảm an toàn cho học sinh đi học trở lại.
Và xử trí trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín trong các cơ sở giáo dục trên cơ sở tham chiếu hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện đã có 8 tỉnh là Cà Mau, Yên Bái, Phú Thọ, Hải Dương, Thanh Hóa, Thái Bình, Hải Phòng, Gia Lai cho học sinh đi học trở lại.
Sau 3 ngày tổ chức, tỷ lệ học sinh đến lớp trung học cơ sở trung bình là 96,7% và khối trung học phổ thông là 98.
Các cơ sở giáo dục và đào tạo đã thực hiện nghiêm túc các hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Đảm bảo sự an toàn cho học sinh và đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý, công nhân viên chức.
Cụ thể, theo đề xuất của công văn Bộ Giáo dục và Đào tạo thì để đảm bảo giãn cách xã hội thì.
Học sinh phải đảm bảo yêu cầu là 1,5 và phải tách lớp học vì có trường học sĩ số trên một lớp quá đông.
Thì có thể tách ra làm đôi, thậm chí hơn nữa để giúp cho học sinh đảm bảo không quá 20 em học sinh.

Trong suốt mấy tháng nghỉ học thì tại các trường học các tỉnh vẫn duy trì công tác vệ sinh, phòng dịch, đảm bảo luôn trong tư thế sẵn sàng để các em trở lại trường.
Trước đó, khi dự kiến cho học sinh đi học từ thời điểm giữa tháng 3, công tác bảo đảm vệ sinh an toàn dịch tễ vẫn được duy trì tại các cấp học, các trường trong cả nước.
Nhà trường sẽ có những cái giải pháp là tăng cường cái công tác tuyên truyền, giúp cho phụ huynh học sinh nhận thức đầy đủ được.
Việc nghỉ để mà phòng chống dịch Covid-19 này chẳng qua là một cái sự nghỉ học tạm thời và cũng phải tác động đến phụ huynh học sinh để thấy rằng là cái việc đi học này là rất cần thiết, rất hữu ích.
Nếu mà không đi học được thì đó là một cái sự thiếu sót rất lớn từ phía phụ huynh cũng như là phía của các cháu khi không phải đến trường.
Bên cạnh đó, suốt thời gian qua, ngành giáo dục và y tế thường xuyên phối hợp cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác.
Kịp thời, trang bị các kỹ năng cần thiết về phòng chống dịch COVID-19 cho từ cán bộ, giáo viên, nhân viên đến học sinh.
Các đơn vị nhà trường đã phối hợp với các cơ sở y tế địa phương thực hiện các biện pháp khử khuẩn, vệ sinh trường lớp trước khi đón học sinh đi học trở lại.

chúng tôi cũng giao nhiệm vụ cho giáo viên bộ mốt là những người trực tiếp hỗ trợ cho giáo viên chủ nhiệm để thường xuyên quan tâm theo dõi tình hình sức khỏe của tương tiện học của các học sinh trường lớp

chúng tôi cũng giao nhiệm vụ cho giáo viên chủ nhiệm về hệ thống các nội dung liên quan đến tình hình dịch và đặc biệt là cách hướng dẫn cho học sinh trong quá trình chăm sóc
chúng tôi cũng giao nhiệm vụ cho giáo viên chủ nhiệm về hệ thống các nội dung liên quan đến tình hình dịch và đặc biệt là cách hướng dẫn cho học sinh trong quá trình chăm sóc